Sau một năm, nền kinh tế thế giới gục ngã vì cú sốc từ đại dịch COVID-19.
Những tia hy vọng mới đã được thắp lên khi vaccine ngừa chủng mới của virus corona.
Bắt đầu được tiêm tại nhiều quốc gia.
Với nhiều lĩnh vực, đây là tín hiệu rất đáng mừng.
Mang lại hy vọng cho cộng đồng doanh nghiệp cũng như sự tăng trưởng toàn cầu.
Là đơn vị chuyên kinh doanh dịch vụ lưu trú, nghỉ dưỡng.
Đại dịch Covid-19 đã khiến doanh nghiệp này gặp rất nhiều khó khăn.
Lượng khách du lịch giảm mạnh kéo theo nguồn thu giảm đến 80%.
Dù có nhiều giải pháp kích cầu nhưng doanh nghiệp vẫn phải chật vật để tồn tại.
Tuy nhiên, với thông tin về những tiến bộ trong điều chế vaccine COVID-19.
Doanh nghiệp rất kỳ vọng hoạt động của đơn vị sẽ sớm được phục hồi.
Việt Nam đã trở thành một điểm sáng của thế giới về phòng chống và kiểm soát dịch bệnh.
Và với việc vaccine ngừa covid mười chín.
Made in Vietnam về đích sớm và đã bắt đầu thử nghiệm trên người.
Nhiều ngành nghề chịu ảnh hưởng nặng do dịch bệnh như lữ hành, vận tải.
Du lịch của Việt Nam sẽ có cơ hội phục hồi hoạt động trong năm 2024.
Rất mừng là thông tin về vaccine.
Du lịch thì tôi nghĩ là luôn luôn sẵn sàng.
Đấy là những cái chúng tôi mong đợi và khi mà có tín hiệu cởi mở với quốc tế.
Ví dụ như là từ vaccine hay là từ những phòng chống hiệu quả.
Thì chắc chắn du lịch quốc tế sẽ phát triển.
Theo báo cáo mới nhất của Tổ chức Du lịch Quốc tế UNWTO.
Khoảng 95% doanh nghiệp lữ hành quốc tế đã ngừng hoạt động.
Hoặc buộc phải chuyển đổi mục tiêu kinh doanh, giảm nhân viên.
Công suất sử dụng phòng của nhiều khách sạn ở các thành phố lớn.
Các khu du lịch chỉ đạt từ 10 đến 15%.
Vì vậy, những tiến triển gần đây về vaccine COVID-19.
Sẽ mang lại nhiều hy vọng cho cộng đồng doanh nghiệp cũng như nền kinh tế toàn cầu.